Nguyễn Thị Hải đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam tuyên phạt 15 năm tù giam.
Nhưng cho hoãn thi hành án vì Hải khi đó đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng.
Cuộc sống của Nguyễn Thị Hải và những người thân sẽ tiếp diễn như thế nào trong thời gian cô được tại ngoại?
Thử thách nào sẽ đến và Hải sẽ đối diện ra sao?
Bình yên liệu có đến với người mẹ già và đàn con dại của Nguyễn Thị Hải?
Sau quá nhiều bất hạnh khổ đau mà họ đã phải gánh chịu.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục dõi theo phần.
26 tháng tuổi thì Nguyễn Thị Hải lại mang thai tiếp đứa con thứ ba.
Mặc cho bản án 15 năm tù giam của Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam vẫn treo lơ lửng trên đầu.
Một lần nữa, nhờ con thơ, Hải lại được kéo dài thời gian hoãn thi hành án.
Đến năm 2013 thì tôi lại có cái sự quen biết của một cái chị ở dưới Hà Nội đấy.
Chị lại gọi tôi, chị bảo là kiếm ở đâu mang về.
Cho chị hai bánh.
Nguyễn Thị Hải có mặt tại điểm hẹn.
Nhưng người phụ nữ ở Hà Nội không bao giờ xuất hiện.

Một tuần sau chắc là có ai đấy hỏi gì đến anh.

Biết tin người xe ôm bị bắt, Hải bỏ lại ba đứa con thơ dại rồi nhanh chóng rời địa phương đi lẩn trốn.
Mẹ Hải khi đó đã bước qua tuổi.
80.
Và người chị gái quá.
Chồng đang gánh trên vai trọng trách nuôi dạy ba đứa con.
Giờ lại phải luân phiên chăm sóc các con của Hải.
Mất chồng khi mới ngoài 30 tuổi.
Công ăn việc làm không ổn định.
Nên để nuôi dạy ba đứa con, đứa lớn nhất khi đó mới lên 10.
Đứa bé mới bị bồ tập nói.
Người mẹ này đã phải hy sinh cả tuổi thanh xuân lăn lộn.
Bươn trải đủ nghề để kiếm cơm cho các con.
Để làm ăn lương thiện nuôi các con.
Giữa một vùng đất vốn rất phức tạp về tình hình an ninh trật tự đã khó.
Nhưng để dạy chúng không vướng vào các tệ nạn xã hội.
Còn khó khăn gấp trăm ngàn lần.
Khó khăn tuổi cực bao nhiêu, chị Quyên đều có thể vượt qua.
Duy chỉ có một điều khiến chị khổ tâm bứt rứt trong nhiều năm qua.
Lại xuất phát.
Từ người em gái.
Tôi trách nhiều đấy.
Chết nhiều vì nó cái suy nghĩ của nó không được chín chắn.
Mà để ảnh hưởng đến cả gia đình, mẹ khổ, chị khổ.
Tôi nghĩ đến mẹ tôi quá già rồi.
Bây giờ 85 tuổi rồi.
Vẫn phải nuôi các cháu mà.
Đêm hôm nó khóc, khóc không ai bế được.
Có bữa mà sang cát bố tôi.
Thế là các anh các chị tôi ở quê lên.
Thế là lên thì cháu nó khóc, khóc quá, khóc cả đêm.
Nó cứ đòi đi đi đi mẹ nó.
Thế là bà dỗ nó không nghe.
Mà bế cháu rong đường suốt đêm luôn.
Mà các chị nghĩ cơ cực.
Các chị bảo đời con thấy khổ.
Nhưng mà nghĩ đến nhìn thấy gì như thế này.
Con không nghĩ con khổ nữa.
Nhưng nào đã hết.
Trong khoảng thời gian trốn lệnh truy nã từ năm 2012 đến năm 2015.
Nguyễn Thị Hải còn lén lút sinh thêm hai đứa con.
Nó yêu nhau ra ở với nhau ở đâu tôi không biết.
Đến khi mà nó ra đầu thú đấy.
Thì con nó lại gửi cho bạn nó.
Thế đến lúc sau một tuần thì là bạn nó lại bế con nó vào thì ở trại không cho.
Thế thì bây giờ nó mới, bạn nó mới điện cho chị nó.
Thế là chị nó mới đi đón thằng ấy về.
Thế chị nó mang về dưới chị nó nuôi chứ tôi già rồi.
Nó cũng không mang về nữa, bà bây giờ già rồi.
Thế cho nên là bà không chăm được.
Thế là tuy nó làm vất vả như thế lại phải nuôi cháu từ lúc 1 tháng mấy ngày đấy.
Hai đứa bé năm nào giờ một đứa đang học lớp 2.
Đứa còn lại cũng bắt đầu bước vào mẫu giáo.
Chúng hầu như không có bất kỳ ký ức nào về người đã sinh ra mình.
Mà chỉ biết bà và bác là những người thân gần gũi nhất.
Những người đã một nắng hai sương.
Thức khuya dậy sớm để chăm sóc nuôi.

Có những đêm thức trắng cả đêm.
Rồi cháu nó ốm đau, xong rồi lại còn phải mang cháu đi viện.
Mà không có người để mà trông thay nữa.
Không biết là còn cáng được các cháu đến mức nào.
Vì sức khỏe nó cũng có hạn thôi.
Đến cái tuổi nó càng già đi thì nó lại càng yếu rồi.
Trong khi đó, hình phạt dành cho Nguyễn Thị Hải sau hai lần phạm tội là 30 năm tù giam.
Nếu có được hưởng khoan hồng của pháp luật thì cũng phải hơn 20 năm nữa Hải mới có thể bước ra khỏi chốn này.
Liệu tới khi đó bà Đạt có còn sống để trông thấy con gái trở về?
Liệu chị gái Hải có còn đủ sức khỏe để theo các cháu đến khi chúng trưởng thành?
Và với quãng thời gian xa cách dài đằng đẵng như vậy, các con của Hải liệu có chấp nhận một người xa lạ làm mẹ của chúng?
Đó là những câu hỏi mà những người thân của Hải không thể trả lời, còn Hải thì không dám đối diện.
Lúc đầu tôi bị bắt thì tôi vẫn cứ nghĩ là tôi cố gắng.
Nghĩa là đẻ.
Ở ngoài xã hội cố gắng nuôi các con tôi trưởng thành hơn một chút nữa.
Nhưng khi sau này tôi vào trong môi trường này rồi tôi càng nghĩ tôi càng thấy ân hận.
Vì rằng là tôi càng đẻ thì con tôi mãi mãi vẫn là con nhỏ.
Đứa này lớn lên được một tí thì lại đứa khác nó lại nhỏ hơn.
Thế là con tôi lúc nào cũng là con nhỏ.
Thế nên là từ những cái đấy tôi ân hận vô cùng.
tôi biết rằng là con tôi là con nhỏ và con tôi là con nhỏ
Các con tôi không nuôi dạy được các con tôi.
Rồi không biết các con tôi có đi vào con đường tội lỗi như tôi hay không.
Vì tôi không thể là ở trong này để nắm bắt được.
Bây giờ xã hội đẩy đưa, tệ nạn thì nhiều.
Trong khi đó, đất Mộc Châu nhà tôi nó là điểm nóng của ma túy.
Nên tôi rất lo lắng là không biết là các con tôi liệu có sa ngã như tôi hay không.
Đấy là niềm lo lớn nhất của tôi.
Năm đứa con thì mỗi đứa một nơi.
Đứa lớn hiện đang học tập ở Hà Nội.
Đứa thứ hai và út hiện đang ở cùng bác gái.
Đứa thứ ba lại được chồng cũ của Hải đón về nuôi.
Đứa thứ tư do một tay bà ngoại chăm sóc nuôi dạy.
Dù bà và bác vẫn hết lòng thương yêu chăm sóc.
Tạo mọi điều kiện để các cháu được đến trường ăn học như chúng bạn.
Nhưng dẫu có yêu thương bao nhiêu.
Chăm sóc cỡ nào thì cũng khó có thể bù đắp hết.
Khoảng trống mênh mông trong lòng những đứa trẻ thiếu cha vắng mẹ này.
Khoảng trống ấy không một ai có thể khỏa lấp hay xoa dịu.
Chỉ có bản lĩnh vững vàng, giàu quyết tâm và ý chí.
Mới có thể giúp các em đi qua những rông báo trên đường đời.

Có một thực tế là nhiều phạm nhân nữ, đặc biệt là.
Những người phạm các tội liên quan đến ma túy.
Thường mang con thơ ra làm bùa hộ mệnh cho bản thân.
Nhằm trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Và sau đó là dễ bề tái phạm.
Đó là sự ích kỷ, vô lương, không thể chấp nhận.
Bởi vì hành động vô trách nhiệm của người lớn.
Đã trực tiếp để những đứa trẻ vô tội vào vòng bất hạnh khổ đau.
Khiến chúng lớn lên cùng nỗi mặc cảm tự ti.
Có khi đến suốt cuộc đời.
Sâu xa hơn, nó còn là nguy cơ dẫn đến các hệ lụy khác cho xã hội.
Mỗi đứa trẻ chỉ nên được sinh ra từ tình yêu.
Từ khát khao, mong muốn có con của cả người làm cha làm mẹ.
Chúng phải được nuôi dưỡng trong điều kiện vật chất tương đối và yêu thương.
Chăm sóc tuyệt đối.
Có như vậy mới đảm bảo để một đứa trẻ lớn lên lành mạnh.
Trở thành những con người thiện lương, hữu ích.
Bất kỳ sự lợi dụng con trẻ nào vào mục đích đen tối.
Sẽ chỉ dẫn tới bi kịch.
Giống như phạm nhân Nguyễn Thị Hải.
Không thể trốn tránh được bản án 30 năm tù.
Mà còn khiến những người thân trong gia đình.
Vướng vào bất hạnh, khổ đau.
Con cái tan đàn xẻ nghé.
Tương lai mờ mịt.
Bản thân Hải cũng không tránh khỏi sự dằn vặt.
Dày vò đến hết cuộc đời.